Dưới sự chỉ đạo của Chính phủ, Ban chỉ đạo 389 quốc gia, các lực lượng đảm trách đã chuẩn bị sẵn sàng các phương án chống buôn lậu, gian lận thương mại và bảo vệ người tiêu dùng cho một năm mới đầy thách thức.
Với lực lượng công an, năm 2023 được kỳ vọng là một năm đột phá trong công tác đấu tranh với tội phạm buôn lậu, hàng giả.
Chào mừng quý vị và các bạn đến với Alo 389, chương trình chuyên biệt về chống buôn lậu, gian lận thương mại và bảo vệ người tiêu dùng.
Phát sóng vào khung giờ 19 h 45 phút thứ hai hàng tuần trên ANTV.